Sau 3 tháng bắt tạm giam về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Ngày 22 tháng 6, Công an Tp Hcm cho biết là đã gia hạn tạm giam.
Bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam thêm 2 tháng do vụ án phức tạp liên quan nhiều người.
Bà Hằng bị cáo buộc lợi dụng sức ảnh hưởng của mình để tổ chức nhiều buổi livestream có nội dung sai sự thật.
Sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm của những người liên quan.
Cơ quan chức năng cho rằng bà Hằng có cả ekip hỗ trợ, đạo diễn kịch bản truyền thông, mời khách, phân vai đả kích người khác.
Nên cần làm rõ vai trò và động cơ, xem xét dấu hiệu tội phạm.
Ngoài địa bàn tp hcm, Công an tỉnh Bình Dương cũng nhận đơn của 7 người tố cáo bà Hằng đăng các thông tin vu khống gây mất uy tín của họ.
Khi xác minh, cơ quan điều tra đã thu thập 53 buổi livestream của bà này, xác định có căn cứ khởi tố vụ án.
Giữa năm ngoái, bà Hằng dùng hàng loạt tài khoản YouTube, Facebook, TikTok thực hiện cả trăm buổi livestream.
Dùng lời lẽ thô tục nhắm vào một số ca sĩ, nhà báo.
Những người đã bị bà Hằng nêu tên đã làm đơn đề nghị công an xử lý bà Hằng về các hành vi làm nhục người khác.
Vu khống và lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.